Thưa quý vị, sau sự cố tụt lở hầm lò vào chiều ngày hôm qua 13 tháng 5.
Khiến cho ba công nhân tử vong, một người bị thương tại lò chợ, nơi thợ trực tiếp khai thác than.
Công ty Than Quang Hanh TKV, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu tăng cường thanh tra kiểm tra hoạt động khai thác than.
Trong các hầm lò tại tỉnh Quảng Ninh.
Ngay khi nhận được thông tin về vụ việc, Thủ tướng đã gửi lời thăm hỏi ân cần.
Chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình thân nhân các công nhân bị nạn.
Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh, lãnh đạo Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Lãnh đạo Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam trực tiếp đến hiện trường.
Để chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi gia đình các nạn nhân.
Để kịp thời khắc phục hậu quả và có các biện pháp ngăn chặn các vụ việc tương tự.
Thủ tướng giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh khẩn trương tổ chức thăm hỏi.
Kịp thời hỗ trợ động viên gia đình và làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong.
Thăm hỏi, động viên, hỗ trợ và nỗ lực cao nhất cứu chữa nạn nhân bị thương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh được yêu cầu chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương.
Làm rõ nguyên nhân, khắc phục hậu quả, ổn định sản xuất, điều tra làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân.
Có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm theo quy định pháp luật nếu có.
Lãnh đạo Chính phủ cũng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra.
Kịp thời phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm các quy định về an toàn lao động trong các hoạt động sản xuất.
Kinh doanh trên địa bàn, nhất là hoạt động khai thác than trong hầm lò, không để xảy ra các trường hợp tương tự.
Thủ tướng giao Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp chỉ đạo Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Ra soát kỹ các quy định, tiêu chuẩn, quy trình khai thác, vận hành hầm lò, vệ sinh, an toàn lao động.
Đối với các hoạt động khai thác than trong hầm lò và kịp thời khắc phục những tồn tại hạn chế, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người lao động.